Học sinh mầm non tại Hà Nội đi học từ đầu tháng 3.
Sở Giáo dục và Đào tạo đang dự thảo xin ý kiến thành phố.
Từ ngày 1 tháng 3, nếu diễn biến dịch trong phạm vi cho phép.
Sẽ cho các mầm non đi học trên tinh thần tự nguyện, thống nhất với phụ huynh.
Báo cáo tại hội nghị giao ban trực tuyến với ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã và xã, phường, thị trấn.
Về công tác phòng chống dịch chiều ngày 17 tháng 2.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Trần Lưu Hoa cho biết.
Ngành giáo dục Hà Nội đã tổ chức cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 12 của 18 huyện, thị xã.
Học sinh lớp 7 đến lớp 12 của 12 quận trở lại trường.
Từ ngày 21 tháng 2, tiếp tục tổ chức cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận đến trường.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Trần Lưu Hoa cho biết thêm.
Sở Giáo dục và Đào tạo đang dự thảo xin ý kiến thành phố từ ngày 1 tháng 3.
Nếu diễn biến dịch trong phạm vi cho phép, sẽ cho các mầm non đi học trên tinh thần tự nguyện, thống nhất với phụ huynh.
Để đón học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của mười hai quận trở lại trường từ ngày 21 tháng 2.
Sở Giáo dục và Đào tạo tiếp tục bám sát chỉ đạo của Ban chỉ đạo thành phố.
Giám sát và đôn đốc các nhà trường triển khai các biện pháp an toàn phòng chống dịch và đảm bảo chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị các quận huyện tổ chức diễn tập cho học sinh khi đi học trở lại.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận, huyện, thị xã sẽ bàn giao hoàn trả cơ sở giáo dục cho các nhà trường.
Thực hiện công tác vệ sinh khử khuẩn để sẵn sàng đón học sinh trở lại khi thành phố cho phép.
Tại hội nghị, các quận, huyện, thị xã đã báo cáo về việc thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Đặc biệt là việc đón học sinh trở lại trường học với các giải pháp phòng chống dịch linh hoạt.
Đảm bảo an toàn sức khỏe cho giáo viên và học sinh.
Đại diện lãnh đạo các quận cũng khẳng định đã sẵn sàng phương án, kịch bản đón học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Quay trở lại học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2.
Kết luận phiên họp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng khẳng định trong những ngày qua.
Số ca bệnh tăng, song tình hình dịch bệnh của thành phố vẫn đang nằm trong tầm kiểm soát.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến khá phức tạp, vì vậy các cấp, ngành địa phương.
Cần nâng cao nhận thức, chủ động trong công tác phòng chống dịch, tiếp tục tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của cá nhân, tổ chức trong công tác phòng dịch cho bản thân.
Gia đình và cộng đồng, thực hiện nghiêm túc quy định 5K.
Ông cũng nhấn mạnh việc đưa học sinh trở lại trường học trực tiếp là điều cần thiết.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng yêu cầu các cấp ngành địa phương.
Vào cuộc tích cực, coi đây là nhiệm vụ quan trọng, chủ động phối hợp với các nhà trường.
Triển khai nghiêm túc các công tác phòng chống dịch để đảm bảo tổ chức dạy học an toàn.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng khẳng định.
Thời gian qua, thành phố đã triển khai đồng bộ công tác đưa học sinh trở lại trường.
Được người dân, nhà trường, học sinh đón nhận với tinh thần phấn khởi.
Để duy trì lâu dài việc tổ chức dạy học trực tiếp, thành phố yêu cầu các đơn vị, địa phương.
Tăng cường hỗ trợ nhà trường, đảm bảo cho học sinh từng bước quay trở lại học bán chú.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng thông tin.
Thường trực Thành ủy đã thống nhất lộ trình cho trẻ mầm non trở lại từ ngày.
1 tháng 3, giao Sở Giáo dục và Đào tạo nghiên cứu, xây dựng phương án và đề xuất, tham mưu về nội dung này.
Trong đó, lưu ý đến các giải pháp tổ chức đảm bảo an toàn, linh hoạt và hiệu quả nhưng không cứng ngắc, cực đoan.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng lưu ý, nhắc nhở công tác phòng chống dịch.
Tại các địa phương là đặc biệt quan trọng. Cần thường xuyên giả soát, kiểm tra.
Chuẩn bị đầy đủ các nguồn lực, đảm bảo chủ động kiểm soát dịch bệnh trong mọi tình huống.
Không được để tình trạng người dân nhiễm bệnh gọi y tế nhưng không được hỗ trợ, hướng dẫn và điều trị.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp Sở Y tế tham mưu trình phương án cho trẻ mầm non trở lại trường học trực tiếp từ tháng 3.
Nghiên cứu xây dựng lộ trình để học sinh tiểu học được trở lại trường học với các sinh hoạt bình thường.
Trong đó có ăn bán chú.
Những lộ trình này phải dựa trên nguyên tắc đảm bảo an toàn mới nhất cho trẻ mầm non đến trường.
Đưa học sinh trở lại an toàn, hiệu quả nhưng không cứng nhắc, không cực đoan.
Các sở ngành địa phương đang mở cửa các hoạt động trở lại.
Cùng với đó phải gắn liền với các giải pháp phòng chống dịch.
Không chỉ xây dựng kế hoạch chung chung mà cần có những biện pháp cụ thể để kiểm soát một cách chủ động tình hình dịch bệnh.
Hà Nội thống nhất lộ trình cho trẻ mầm non trở lại trường từ ngày.
1 tháng 3. Thường trực Thành ủy Hà Nội đã thống nhất lộ trình cho trẻ mầm non trở lại trường từ ngày 1 tháng.
Đồng thời đảm bảo cho học sinh từng bước quay trở lại học bán chú.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, thường trực.
Thành ủy đã thống nhất lộ trình cho trẻ mầm non trên địa bàn trở lại trường từ ngày một.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đang xin ý kiến về mốc thời gian này.
Thông tin nêu trên được Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Đưa ra tại hội nghị giao ban trực tuyến với ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã.
Và xã phường thị trấn về công tác phòng chống dịch covid mười chín diễn ra chiều ngày mười bảy.
Tại hội nghị, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Trần Lưu Hoa cho biết.
Ngành giáo dục thành phố đã tổ chức cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 12 của 18 huyện thị xã.
Và học sinh lớp 7 đến lớp 12 của 12 quận trở lại trường.
Từ ngày 21 tháng 2, tiếp tục tổ chức cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận đi học.
Bà Hoa cho hay, sở đang dự thảo xin ý kiến thành phố từ ngày 1 tháng 3 nếu diễn biến dịch.
Trong phạm vi cho phép sẽ cho các mầm non đi học trên tinh thần tự nguyện thống nhất với phụ huynh.
Để đón học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận trở lại trường.
Từ ngày 21 tháng 2, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tiếp tục bám sát chỉ đạo của ban chỉ đạo thành phố, giám sát, đôn đốc các nhà trường.
Triển khai các biện pháp an toàn phòng chống dịch và đảm bảo chất lượng giáo dục.
Sở cũng đã đề nghị các quận, huyện tổ chức diễn tập cho học sinh đi học trở lại.
Kết luận hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng khẳng định.
Trong những ngày qua, số ca bệnh tăng, song tình hình dịch bệnh vẫn đang nằm trong tầm kiểm soát.
Tuy nhiên, ông Dũng cho biết dịch bệnh vẫn đang diễn biến khá phức tạp.
Các cấp, ngành địa phương cần nâng cao nhận thức, chủ động trong công tác phòng chống dịch, tiếp tục tuyên truyền, nâng cao nhận thức trách nhiệm của cá nhân, tổ chức trong công tác phòng chống dịch cho bản thân.
Gia đình và cộng đồng thực hiện nghiêm túc quy định 5K.
Nhấn mạnh việc đưa học sinh đi học trở lại trường học trực tiếp là điều cần thiết.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các cấp ngành địa phương vào cuộc tích cực.
Chủ động phối hợp với các nhà trường triển khai công tác phòng chống dịch, đảm bảo tổ chức dạy học an toàn.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng nhấn mạnh.
Để duy trì lâu dài việc tổ chức dạy học trực tiếp, thành phố yêu cầu các đơn vị, địa phương.
Tăng cường hỗ trợ cho các nhà trường, đảm bảo cho học sinh từng bước quay trở lại học bán chú.
Đặc biệt, sau khi nêu thông tin, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã thống nhất lộ trình.
Cho trẻ mầm non trở lại trường từ ngày 1 tháng 3, ông Dũng đã chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Triển khai theo nguyên tắc đảm bảo an toàn nhất cho trẻ mầm non đến trường.
đưa học sinh trở lại an toàn hiệu quả nhưng không cứng nhắc không cực đoan